Liên tiếp hai chuyên án ma túy vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công, bắt 5 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin.
Vào sáng ngày 13 tháng 8, tại xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, lực lượng công an phát hiện ba đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác tiến hành áp sát kiểm tra, các đối tượng phát hiện đã bỏ chạy.
Giang A Vàng chú tại tỉnh Điện Biên bị bắt quả tăng tại hiện trường cùng 16 bánh nghi là heroin cùng một điện thoại di động.
Tiếp tục truy xét, tổ công tác đã bắt giữ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp hai đối tượng Giàng A Giàng và Vàng A Chớ, trú tại tỉnh Điện Biên.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng đã cùng nhau nhận vận chuyển 16 bánh heroin từ xã Bắc Ma, huyện Mường Tè đến xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn để bán.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tại bến phà Pá Ngùa, xã Tà Mít, huyện Tân Uyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an huyện Than Uyên, Tân Uyên bắt quả tang hai đối tượng Vàng A Sồng và Hờ A Thu, trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.